Thời gian qua, lực lượng công an đã bắt nhiều nhóm mạo danh cơ quan chức năng y tế lừa đảo người tiêu dùng.
Các đối tượng bán thuốc đông y trôi nổi trên thị trường, lừa đảo bằng những chương trình khám bệnh của nhà nước.
Vì thế mà đã có rất nhiều người bị sập bẫy.
Đây là các đối tượng mà công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bắt vì giả danh cơ quan chức năng y tế lừa đảo.
Trước đó, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội tiếp nhận đơn trình báo của một phụ nữ tố giác về việc.
Bị đối tượng lừa đảo với hình thức gọi điện mời mua thuốc đông y, tham gia chương trình hỗ trợ chi phí khám sức khỏe miễn phí và lừa đảo.
Chiếm đoạt của bà gần 1,2 tỷ đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an quận Bắc Từ Liêm đã khẩn trương vào cuộc.
Tổ chức điều tra và xác định được nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân do Nguyễn Văn Tâm cầm đầu.
Cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng trên ngay tại căn hộ của chúng thuê trọ và làm trụ sở.
Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã khởi tố 10 đối tượng: Nguyễn Văn Tân.
Ngô Việt Hoàng sinh năm 2002, Bùi Mạnh Hùng sinh năm 2002, Ngô Anh Đức sinh năm 2005, Nguyễn Xuân Bách sinh năm 2000, Bùi Văn Thuận sinh năm 1999, cùng có hộ khẩu thường trú ở Yên Nhân, Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Trịnh Việt Hoàng sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú ở Yên Thắng, Ý Yên, Nam Định.
Và Nguyễn Như Tâm, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại Tam Sơn, Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó, đối tượng Nguyễn Văn Tâm là chủ mưu cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận đã thuê nhóm nhân viên tham gia đường dây lừa đảo.
Trong đó, Nguyễn Văn Quang được giao quản lý tài khoản ngân hàng mang tên là Quang để nhận tiền lừa đảo.
Để chuẩn bị cho kế hoạch lừa đảo của mình, đối tượng Nguyễn Văn Tâm đã mua các loại thực phẩm chức năng.
Có hỗ trợ về xương khớp và mất ngủ với giá là 30.000 đồng một hộp.
Và mua các loại điện thoại giá rẻ cùng nhiều sim giác điện thoại không chính chủ.
Giao cho các nhân viên làm phương tiện liên lạc, gọi điện mời chào khách hàng.
Tôi là Phan Thanh Hải, thanh tra của Sở Y tế, bên bộ phận pháp chế và xử lý hồ sơ của mình về khoa khớp đây.
Là dạo này cái tình trạng xương khớp của mình nó cải thiện như thế nào rồi?
Vâng, thế là 10 phần mình cải thiện được bao nhiêu phần trăm rồi?
Vâng, hôm nay là tôi gọi điện thứ nhất là thăm khám cái tình trạng của mình.
Thứ hai là muốn kê cho mình cái liệu trình nâng cao cũng như đặc trị để chấm dứt cái tình trạng sau này.
Tái phát sinh lại cái bệnh của mình và đồng thời là bồi hoàn cho mình.
Số tiền 20 triệu đồng.
Tôi gửi về cho chị nghĩa là hai lọ thuốc cũng như là một cái thẻ bảo hành.
Trên đấy là đóng dấu đỏ của bác giám đốc bệnh viện Bùi Thuận.
Cũng như là bên pháp chế pháp lý là bác Ngô Đức Nghĩa.
Khi mà chị nhận được cái này là chị giữ kỹ cho tôi.
Để đến ngày chúng tôi về chúng tôi sẽ hỗ trợ cho chị ạ.
Alô, chị Dịch đấy à? Ừ, tôi chào chị nhé. Tôi là Bùi Xuân Thuận, là giám đốc của Sở Y tế.
Thế thì hôm nay trực tiếp tôi được tiếp nhận cái hồ sơ bệnh án của mình.
Bên phía chú Hải.
Thì là cũng nói qua với chị một chút là cũng vừa nghe một tin buồn là chú Hải.
Chú đi đường là mới gặp tai nạn là mới mất chiều hôm nay.
Đấy, thì bây giờ hiện tại cái hồ sơ của mình đấy thì đang được tôi trực tiếp là hỗ trợ.
Thì làm sao cái công việc, sự việc thì thật sự là chị là không ai muốn như vậy cả.
Thì bây giờ chú ấy mất rồi.
Thì làm sao cái hồ sơ của mình đang thiếu một cái chút chi phí để làm sao là tôi.
Sẽ là người trực tiếp đứng lên tiếp nhận cũng như là hỗ trợ hồ sơ gia đình nhà mình.
Thì là chi phí bây giờ.
Mình đóng thiếu là 70 triệu đồng.
Triệu đồng gì đấy làm sao mình mong muốn là mình đóng cho tôi.
Để làm sao tôi hoàn tất cái thủ tục hồ sơ để về chi trả cho mình.
Đấy là mình chuyển khoản vào trợ lý của tôi là cháu Nguyễn Thị Châu Giang, Võ Thị Châu Giang.
Alo chị Nguyễn Thị Dịch đấy ạ.
Tôi là Nguyễn Minh Châu.
Là giám đốc quân đội ngân hàng MB.
Hôm nay tôi qua điện cho mình ở bên chỗ chú Phan Thanh Hải.
Thì là tôi thấy chú để lại cái thông.
Thấy mình là muốn là mong muốn là các bác về địa phương mình hỗ trợ thăm khám.
Như chi trả lại số tiền.
Mình. Hôm nay tôi gọi điện cho mình đấy.
Thì tổng số tiền mình được nhận là 200 triệu đồng.
Thì tổng chi phí là tất cả ai đều nhận được.
Thì đều phải đóng chi phí thuế VAT bên phía ngân hàng.
Thì là chi phí thuế của mình là 13%.
Của 200 triệu nó rơi vào 26 triệu đồng.
Thì đấy thì là chúng chị đóng vào cho tôi.
Để tôi sẽ là làm sao đó là hỗ trợ chi trả giải ngân cho mình trong ngày.
Em là Nguyễn Minh Châu.
Là phải đóng vào tài khoản của cháu Quang.
Là trợ lý ở bên pháp lý ở kho bạc nhà nước.
Đóng để tránh là tình trạng là tôi.
tôi không nhận bất kỳ số tiền của ai cả
Số tiền của ai cả, tại vì là tôi tránh ảnh hưởng cái uy tín, cái danh tiếng của tôi.
Mô Phật, thầy chào quý Phật tử.
Quý Phật tử để lại thông tin bên nhà chùa là đang mong muốn điều trị mất ngủ phải không?
Thì là quý Phật tử là bị mất ngủ lâu chưa?
Và một đêm không biết là ngủ được mấy tiếng.
Thì là bây giờ là cái tình trạng mất ngủ.
Trong cái cuộc sống luân thường của mình.
Có phải suy nghĩ lo lắng về vấn đề gì không?
Đấy thì là bên nhà chùa là đang có cái thành phần dược liệu.
Có bài thuốc là Tâm Giấc An.
Thì có những cái dược liệu thành phần như là lạc tiên.
Cây vông, cây mất ngủ.
Có máu nhân Trần Đinh Lăng.
Đang hỗ trợ cho mình về cái việc là thiếu máu lên não.
Suy giảm trí nhớ và mất ngủ lâu năm.
Thì bây giờ là quý Phật tử là có mong muốn là được thầy hỗ trợ cho là.
Thăm khám hay là uống cái thuốc này của nhà chùa để được sớm khỏi bệnh không?
Trên cái nhãn thuốc này là có ghi một là.
Ngày là uống hai lần, mỗi lần là uống 10 viên.
Còn những cái thành phần dược liệu thì là từ tự nhiên.
Và không gây ảnh hưởng gì đến như anh Phúc.
Tây. Thế người ta có hỏi là thầy ở đâu không? Có ạ.
có gọi là
Bây giờ hỏi là thầy ở chùa nào hay là như thế nào thì trả lời như nào? Thì thầy ở.
Nhà chùa là ở bên nhà chùa Long Hương.
Là ở Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Nếu mà quý Phật tử đồng ý thì thầy sẽ gửi hai lọ thuốc có tên là Tâm Giấc An.
Qua đường bưu điện thì 1, 2 đến 3 hôm nữa là các Phật tử đã nhận được.
Khi mà nhận được thì là điện lại cho bên nhà chùa để xác nhận lại.
Thế mỗi hộp là bao nhiêu tiền? Mỗi hộp là

Khi mà sử dụng thuốc của nhà chùa thì trong quá trình sử dụng.
Nên kiêng thịt chó, cà phê, thuốc lá, rượu bia.
Và đồng thời là sử dụng thì một ngày là uống hai lần, mỗi lần uống 10 viên.
Thầy sẽ gửi là hai lọ thuốc có tên là Tâm Giấc An.
Và mỗi lọ có giá trị là 800.000.
Là chi phí lần này uống trong 30 ngày là 1,6 triệu.
Nguyễn Văn Tâm đã mua thông tin.
Y tế và số điện thoại của các bệnh nhân mắc bệnh xương khớp, mất ngủ.
Gồm tên tuổi, địa chỉ, loại thuốc xương khớp, mất ngủ đã mua.
Số tiền khách đã bỏ ra để mua thuốc với giá là 1.000 đồng cho một số điện thoại.
Sau đó, Tâm giao cho nhóm nhân viên trực tiếp gọi điện thoại.
Mời chào mua thuốc đông y, thực phẩm chức năng điều trị xương khớp, mất ngủ.
Và mời tham gia chương trình nhà nước hỗ trợ chi trả 80.
Chi phí thuốc điều trị và tặng thẻ khám chữa bệnh miễn phí.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để chuẩn bị cho kế hoạch lừa đảo của mình.
Đối tượng Nguyễn Văn Tâm đã mua các loại thực phẩm chức năng.
Có hỗ trợ về xương khớp và mất ngủ với giá là 30.000 đồng một hộp.
Và mua các loại điện thoại giá rẻ cùng nhiều sim giác điện thoại di động không chính chủ.
Giao cho các nhân viên làm phương tiện liên lạc, gọi điện mời chào khách hàng.
Để câu được nhiều khách, Nguyễn Văn Tâm đã cho chạy quảng cáo.
Các loại sản phẩm thuốc đông y trên mạng xã hội.
Và giao cho mỗi nhân viên từ 50 đến 100 thông tin y tế.
Và số điện thoại của các bệnh nhân xương khớp, mất ngủ để gọi điện thoại mời chào.
Đa số những khách hàng này đều là những người già mắc bệnh mãn tính xương khớp, mất ngủ lâu năm.
Thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi, giả danh là bác sĩ, thanh tra y tế.
Đánh vào tâm lý sợ đau ốm, yếu mệt của người già để mời mua thuốc đông y.
Thực phẩm chức năng và mời tham gia chương trình.
Những người uống thuốc đông y lâu năm sẽ được nhà nước.
Chi trả 80% số tiền mua thuốc và được tặng một thẻ khám chữa bệnh miễn phí của các bệnh viện trung ương.
Chương trình này do các đối tượng tự nghĩ ra.
Nhóm này còn ngon ngọt, rụ rỗ các nạn nhân.
Nếu đồng ý tham gia chương trình thì sẽ được làm hồ sơ hỗ trợ thăm khám bệnh.
Và gửi thuốc chữa bệnh xương khớp, mất ngủ đến tận nhà.
10 ngày sau, Hiệp hội Thanh tra Y tế sẽ về thăm khám.
Và chi trả 80% số tiền khám và thuốc điều trị như đã hứa.
Để tham gia chương trình.
Đối tượng yêu cầu mỗi bị hại phải đóng tiền tạm ứng làm hồ sơ từ 1 đến 3 triệu đồng.
Sau khi bị hại đồng ý tham gia, Nguyễn Văn Quang sẽ đóng gói bưu phẩm thuốc.
Gồm thuốc chữa bệnh xương khớp, thẻ bảo hành giả ghi tên khách hàng bên trên.
Có đóng dấu gửi cho bị hại thông qua dịch vụ thu tiền hộ.
Của một công ty dịch vụ biêu điện chuyển phát hàng hóa.
Và nhân viên chuyển phát có trách nhiệm thu hộ từ 1 đến 3 triệu đồng của bị hại.
Nguyễn Văn Tâm thống nhất nếu lừa đảo được khách số tiền dưới 100 triệu đồng.
Thì nhân viên sẽ được chia 20% số tiền lừa đảo.
Nếu lừa đảo được trên 100 triệu đồng thì nhân viên sẽ được hưởng 30%.
Đối tượng dùng cái thủ đoạn như là sẽ được thăm khám định kỳ và dồn sổ.
Dồn sổ là nhận tiền mỗi tháng là được 2 triệu đến 2,5 triệu một tháng.
Và nếu muốn nhận một năm thì nhận với số tiền.
Lớn là hơn 200 triệu.
Thì bị hại thì sẽ phải đóng phí để dồn sổ.
Là kinh phí để cho các nhóm đối tượng này làm hồ sơ.
Khi mà số tiền đã lên rất là cao.
Thì tâm lý của người phạm tội là sẽ cố muốn đóng lốt.
Để được nhận số cái lốt cái khoản số tiền là hơn mấy trăm triệu đồng.
Do vậy nên là các đối tượng mới có thể lừa đảo được.
Và khi đến khi mà nhận ra được mình đã bị lừa thì lúc đấy.
Thì số tiền đã rất là lớn rồi.
Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng.
Nêu cao tinh thần cảnh giác với các hành vi.
Quảng cáo thực phẩm bảo vệ sức khỏe có sử dụng hình ảnh.
Thiết bị, trang phục, tên, thư tín của các đơn vị, cơ sở y tế.
Bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế.
Thư cảm ơn của người bệnh, bài viết của bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế.
Gọi điện thoại tự xưng là bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế tư vấn.
Bắt bệnh và giới thiệu để bán thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Gọi điện thoại tự xưng là bệnh nhân đã khỏi bệnh sau khi sử dụng sản phẩm.
Để giới thiệu và bán thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Từ đó khi mua và sử dụng các loại thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Người dân cần lưu ý một số điểm sau.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe không phải là thuốc, không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Trong trường hợp có bệnh, người dân cần tới cơ sở y tế để khám và được điều trị kịp thời.
Tra cứu thông tin liên quan đến công bố và quảng cáo sản phẩm, thực phẩm bảo vệ sức khỏe qua địa chỉ.
Côngkhaiyt.moh.gov.vn và nghị định 15.vfa.gov.vn trước khi quyết định chọn mua sản phẩm.
Chọn mua các sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe có tên, địa chỉ của thương nhân chịu trách nhiệm.
Và nhà sản xuất sản.